Thông tin từ Công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ cho biết, đơn vị vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép gần 500 kg pháo nổ các loại.
Đối tượng này đã thuê xe ô tô tự lái, sau đó vận chuyển hàng lậu qua các cung đường ngõ ngách nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang xe ô tô nhãn hiệu Fortuner biển kiểm soát 19A 15103 do đối tượng tên là Quân ở thị trấn Đoan Hùng điều khiển.
Trên xe vận chuyển 451,2 kg pháo nổ các loại.
Ngay khi bị phát hiện, đối tượng Quân đã bỏ trốn.
Tiến hành điều tra mở rộng, cơ quan công an xác định số pháo trên do Mai Văn Phú ở xã Ngọc Quan, huyện Đoan Hùng vận chuyển từ tỉnh Cao Bằng về tỉnh Phú Thọ.
Sau đó giao cho Quân mang đi cất giấu.
Tại cơ quan công an, Mai Văn Phú khai được một người đàn ông ở thị trấn Đoan Hùng thuê vận chuyển số pháo trên từ cửa khẩu Tà Lùng, tỉnh Cao Bằng về huyện Đoan Hùng với giá 3 triệu đồng.
Hiện công an huyện Đoan Hùng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.